Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 cách ly y tế tại nhà.
Theo đó, F0 có bệnh nền có thể được cách ly tại nhà nếu tình trạng ổn định.
Không có dấu hiệu viêm phổi và đủ khả năng tự chăm sóc.
Hướng dẫn quản lý người mắc covid mười chín mới nhất của Bộ Y tế quy định.
F có bệnh nền nhưng đang điều trị ổn định là một tiêu chí lâm sàng để được cách ly tại nhà.
Cụ thể, F phải đảm bảo 3 tiêu chí lâm sàng sau.
Là người mắc COVID-19 được khẳng định nhiễm SARS-CoV-2 bằng xét nghiệm.
RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên theo quy định hiện hành.
Không có triệu chứng lâm sàng hoặc có triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ như sốt, ho khan, đau họng.
Nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi, tiêu chảy, chảy mũi, mất mùi, mất vị.
Không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Nhịp thở nhỏ hơn 20 lần một phút.
SPO2 lớn hơn 96% khi thở khí trời.
Không có thở bất thường như thở rên, rớt lõm lồng ngực, phập phồng cánh mũi, thở khò khè, thở rít ở thì hít vào.
Không mắc bệnh nền hoặc có bệnh nền nhưng đang được điều trị ổn định.
Ngoài ra, F phải có khả năng tự chăm sóc bản thân.
Có thể tự chăm sóc bản thân như ăn uống, tắm rửa, giặt quần áo, vệ sinh.
Và có thể tự theo dõi tình trạng sức khỏe theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Có khả năng liên lạc với nhân viên y tế.
Để được theo dõi, giám sát và khi có tình trạng cấp cứu.
Có khả năng giao tiếp và sẵn có phương tiện liên lạc như điện thoại, máy tính.
Trường hợp người mắc covid 19 không có khả năng tự chăm sóc.
Gia đình phải có người chăm sóc đáp ứng hai yêu cầu trên.
Trước đây tại quyết định số 4038 để được tự cách ly tại nhà.
Ngoài việc không có dấu hiệu viêm phổi, khó thở.
Người mắc covid mười chín còn phải đáp ứng các tiêu chí khác như.
Đã tiêm đủ hai mũi hoặc một mũi vaccine phòng covid mười chín sau mười bốn ngày.
Hoặc không có bệnh nền, không đang mang thai.
Như vậy, theo hướng dẫn mới, kể cả người có bệnh nền, phụ nữ có thai.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine cũng có thể được tự điều trị COVID-19 tại nhà.
Nếu có đáp ứng các tiêu chí lâm sàng và khả năng tự chăm sóc.